Nhằm mục đích tuyên truyền quảng bá thúc đẩy phát triển chương trình mỗi xã một sản phẩm.
Tối 27 tháng 11, tỉnh Phú Thọ tổ chức khai mạc hội chợ quảng bá kết nối giao thương sản phẩm ô cốp và nông sản.
Tham dự có trên 300 gian hàng của nhiều hợp tác xã, doanh nghiệp, làng nghề, trang trại trong tỉnh và 22 tỉnh, thành phố trong cả nước.
Đây là hoạt động xúc tiến thương mại quan trọng nhằm quảng bá xúc tiến các sản phẩm ô cốp, nông lâm sản.
Các tiến bộ kỹ thuật mới, tạo cơ hội hợp tác cho các chủ thể tham gia tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp.
Là cơ hội kết nối cung cầu giữa nhà cung cấp thiết bị vật tư đầu vào với người sản xuất nguyên liệu.
Nhà chế biến, kinh doanh thương mại để hình thành các chuỗi cung cầu.